Tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, Công ty Cổ phần Năng lượng Bắc Phương kết hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy điện gió Đông Hải 1 giai đoạn 1.
Nhà máy điện gió Đông Hải 1 có tổng công suất 50 MW, được xây dựng trên diện tích hơn 935 ha mặt nước và hơn 11 ha đất liền, tổng mức đầu tư hơn 2.490 tỷ đồng.
Dự án nhà máy điện gió Đông Hải 1 giai đoạn 1 sau khi hoàn thành và đưa vào hoạt động sẽ cung cấp điện năng cho hệ thống điện quốc gia với sản lượng bình quân hàng năm khoảng trên 161 triệu kWh điện.